Trước tình hình học sinh phải tạm nghỉ học để phòng chống COVID-19.
Tại Thanh Hóa, Sở Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp với hai đơn vị là VNPT và Viettel.
Triển khai hệ thống giáo dục trực tuyến miễn phí bao gồm VNPT e-learning và Viettel Study.
Ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Thanh Hóa sẽ lựa chọn một số trường trung học phổ thông.
Và trung học cơ sở để tổ chức dạy học thí điểm.
Trước mắt mỗi hệ thống triển khai tại 1 đến 2 trường ở mỗi cấp học.
Trong mỗi trường không nhất thiết phải dạy học ở tất cả các lớp mà cần lựa chọn một số lớp.
Để triển khai và đánh giá hiệu quả đạt được.
Cùng với đó, tỉnh Thanh Hóa cũng yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo có hướng dẫn cụ thể.
Về việc giao bài tập, hướng dẫn ôn luyện củng cố kiến thức cho học sinh tiểu học.
Và trung học cơ sở trong khi tạm nghỉ để phòng chống dịch bệnh.
Tránh tình trạng thời gian dài học sinh không được tiếp cận củng cố kiến thức.
Việc giao bài ôn tập sẽ dựa trên cơ sở công bằng về giáo dục phổ cập cho các em học sinh.